Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cho biết, từ nay đến ngày 10 tháng 8 sẽ tiếp nhận đơn xin phúc khảo bài thi của thí sinh.
Thí sinh nộp đơn xin phúc khảo bài thi tại trường trung học cơ sở nơi học lớp 9 năm học hai nghìn.
Đối với thí sinh tự do thì thí sinh tỉnh ngoài nộp đơn xin phúc khảo tại các phòng giáo dục và đào tạo quận, huyện, thị xã thuộc thành phố Hà Nội.
Các thí sinh trúng tuyển làm thủ tục xác nhận nhập học từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5 tháng 8.